Sở Y tế thành phố Hải Phòng cho biết tính đến ngày 6 tháng 8, toàn thành phố ghi nhận 338 ca sốt xuất huyết xuất hiện ở cả 14 trên 15 quận huyện, trừ huyện đảo Bạch Long Vĩ chưa ghi nhận ca bệnh.
Số người mắc sốt xuất huyết vẫn có xu hướng tăng cao. Tình hình này đòi hỏi các cấp ngành cần tăng cường công tác phòng chống, tránh dịch bệnh lan rộng trong cộng đồng.
Ngô Quyền là quận có người mắc sốt xuất huyết cao nhất thành phố với hơn 163 ca bệnh. Để phòng chống dịch bệnh sốt xuất huyết, ngay từ đầu năm, Sở Y tế Hải Phòng đã ban hành các văn bản chỉ đạo, hướng dẫn các địa phương tăng cường công tác phòng chống dịch, chú trọng đẩy mạnh công tác truyền thông, giám sát dịch tễ.
Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố cử các đoàn giám sát về các quận huyện để kiểm tra kế hoạch phòng chống dịch, hỗ trợ địa phương công tác xử lý như cử cán bộ, máy móc phun hóa chất và tập huấn tuyên truyền, nâng cao nhận thức.
Ngành y tế kiến nghị thành phố, các địa phương cấp kinh phí phòng chống dịch và có chế độ thỏa đáng với những người tham gia công tác này.